Sau đó Đệ tiếp tục xông vào nhà đánh chồng và con ruột của bà Dung.
Bị người nhà bà Dung chống trả, đối tượng chạy ra đường và tiếp tục tấn công làm một người khác bị thương.
Nhận được tin báo, công an huyện Sơn Tây cùng người dân địa phương đã đến bắt giữ Đinh Văn Đệ.
Hiện vụ việc đang được chuyển giao phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra mở rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Văn Kính Dương.
Tên gọi khác là Trần Ngọc Hiếu, 39 tuổi và 9 đồng phạm trong đường dây sản xuất ma túy.
Được coi là lớn nhất cả nước, bị lực lượng chức năng triệt phá từ trước đến nay.
Bị cáo Văn Kính Dương bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố về 5 tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Mua bán trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Các bị cáo Lê Văn Mang, Phạm Bảo Quân, Nguyễn Đức Kỳ Nam, Nguyễn Bá Thành.
Lê Hương Giang, Nguyễn Đắc Huy, Nguyễn Thu Huyền, Phạm Thị Thu Huyền.
Bị truy tố về tội danh liên quan sản xuất trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Trong đó bị cáo Vũ Hoàng Anh Ngọc, tức Ngọc Miêu, người tình của Dương.
Bị truy tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Dương nhiều lần vào tù. Năm 2010, khi đang thụ án với hai tội danh.
Cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy ở trại giam tỉnh Thanh Hóa.
Dương bỏ trốn và tiếp tục phạm tội.
Tháng 3 năm 2012, trong lúc mua bán 0,5 kg ma túy đá tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đồng phạm bị bắt, riêng Dương trốn thoát và bị truy nã.
Dương làm giả giấy tờ lấy tên là Trần Ngọc Hiếu, thuê nhà ở tp hcm.
Tiếp tục sản xuất mua bán ma túy.
Tháng 4 năm 2017, Dương cùng đồng phạm mang 30 kg thuốc lắc ra Hà Nội phân phối.
Khi đang giao 12 viên thuốc lắc tại Hải Phòng.
Thì đồng bọn Dương bị công an bắt, Dương trốn thoát quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Vài ngày sau, lực lượng công an bao vây khám xét 13 xưởng sản xuất nơi ở.
Của nhóm Dương tại tp hcm và các tỉnh.
Dương và các đồng phạm bị bắt, trong đó có người tình hot girl Ngọc Miêu.
Qua điều tra, công an xác định quá trình sản xuất, Dương và đồng phạm thu được.
Kg ma túy tinh chất.
Dương đem chế biến ép thành 500.000 viên thuốc lắc khoảng 120 kg.
Không chỉ có rượu mà ma túy cũng là nguyên nhân nảy sinh các vụ án mạng.
Từ tai nạn giao thông đâm chém nhau giết người.
Thế nhưng khi người nghiện sử dụng trái phép chất ma túy bị phát hiện.
Thì chỉ bị xử phạt hành chính.
Chính điều này thì vô hình chung khiến việc kiểm soát người nghiện.
Cũng như ngăn chặn những hành vi xấu của các đối tượng nghiện với xã hội là rất khó khăn.
Đây là hiện trường vụ tai nạn tang thương tại quốc lộ 5.
Đoạn qua huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, khiến 8 người tử vong.
Người gây tai nạn là tài xế xe tải Lương Văn Tâm, dương tính với ma túy.
Hay ngay đầu tháng 5, thảm án tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Một lần nữa gây rúng động dư luận.
Nghịch tử Trương Tín trong cơn ngáo đá đã điên cuồng dùng dao sát hại.
Chính mẹ ruột, bà ngoại và dì của mình.
Sử dụng ma túy tổng hợp, cái tính nguy hiểm của nó là nó tác động trực tiếp.
Ngay lập tức lên não bộ, lên hệ thần kinh.
Nó tạo ra cái chứng ảo giác, ảo thanh, ảo thị.
Rồi thì cái cảm giác bị giết hại.
Thế và nó thúc đẩy người nghiện.
Khi đã sử dụng ma túy tổng hợp.
Thì rất dễ rơi vào tình trạng là mất khả năng nhận thức.
Và khả năng điều khiển hành vi.
trong bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Việc hình sự hóa hành vi sử dụng trái phép chất ma túy đã được bãi bỏ.
Và hành vi này chỉ bị xử phạt hành chính.
Điều này đang tồn tại nhiều bất cập.
Trong khi các văn bản pháp luật quy định về quản lý người nghiện.
Như luật xử lý vi phạm hành chính.
Luật phòng chống ma túy đang có nhiều nội dung mâu thuẫn nhau.
Như quy định về tạm giữ người nghiện.
Điều kiện để đưa người đi cai nghiện.
Phải có tài liệu chứng minh tình trạng nghiện của đối tượng.
Do vậy đã gây khó khăn trong việc quản lý người nghiện.
Và áp dụng các biện pháp phòng ngừa.
Trước cái nguy cơ mà cái nhóm đối tượng xã hội này gây ra với cộng đồng.
Thì chúng ta cần phải có những biện pháp.
Theo chúng tôi là cần phải đơn giản hóa hơn.
Thủ tục đưa đối tượng có nghi vấn dấu hiệu của sử dụng chất ma.
Ma túy để đi.
Tiến hành test xác định có thành phần ma túy.
Là sẽ tổ chức tiến hành cai nghiện cưỡng chế bắt buộc.
Chúng ta phải làm mạnh khâu này.
Phải đơn giản hóa thủ tục đi để cho cấp cơ sở.
Người ta có công cụ pháp lý để người ta triển khai thu gom những đối tượng này.
Cơ sở đạo dưỡng hiện nay chúng ta quy định cũng rất khác.
Đầu tiên là chúng ta cho giáo dục tại địa phương.
Tức là xã phường quản lý, gia đình và xã phường quản lý.
Nếu quản lý một lần mà không được.
Thì mới đưa vào cơ sở giáo dưỡng.
Cái bước nó quá nhiều cái rào cản như thế.
Cho nên chúng ta không quản lý được.
Nếu như chúng ta khởi tố ngay.
Tức là chúng ta chấp nhận hình sự hóa cái hoạt động này.
Khởi tố ngay và đưa vào cơ sở giáo dưỡng luôn.
Thì chúng ta sẽ quản lý tốt hơn cái đối tượng này.
Và một số lượng lớn những con nghiện hiện nay.
Thời gian qua, hàng tấn ma túy bị triệt phá.
Cho thấy việc mua bán, vận chuyển ma túy tại Việt Nam.
đang diễn biến phức tạp.
Theo thống kê, tại Việt Nam có khoảng 200.000 người nghiện ma túy.
Trong đó chỉ.
Có 1/10 số người nghiện đang được quản lý.
và tổ chức cai nghiện.
Ngoài ra số còn lại đang sống lẫn trong cộng đồng.
Đây chính là nguy cơ đe dọa an ninh an toàn.
Phải chăng nên tái hình sự hóa hành vi sử dụng?
Trái phép chất ma túy để kiểm soát và ngăn chặn.
Hàng trăm cháu nhỏ và các cô giáo.
Tại trường mầm non Lê Mao, thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Rất hoảng loạn khi phải chứng kiến vụ hỏa hoạn.
Xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Rất may là các cháu nhỏ đã.
Được sơ tán kịp thời và đám cháy đã được dập tắt.
Sự việc xảy ra vào khoảng 11 h 30 phút trưa ngày hôm nay.
Đường dây điện sát tòa nhà của trường mầm non Lê Mao.
Bị chập cháy, lửa phát ra và bốc khói.
Nguy cơ cao đe dọa đến an toàn các cháu học sinh trong trường.
Thời điểm xảy ra chập cháy bên trong trường mầm non Đê Mao.
Có hơn 300 học sinh đang nghỉ trưa sau giờ ăn.
Trong khi cổng trường đã được khóa lại.
Phát hiện sự cố cháy, người dân đã vào cấp báo.
Bên lãnh đạo nhà trường và các ngành liên quan.
Đồng thời nhanh chóng phá cổng trường đưa các cháu học sinh ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An.
Đã nhanh chóng có mặt để tham gia chữa cháy.
Đồng thời sơ tán học sinh, ngay sau đó đám cháy đã được dập tắt.
Các cháu học sinh được sơ tán đến nơi an toàn.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7. Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Bình Tân đang phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Điều tra vụ án mạng xảy ra tại một tiệm game bắn cá trên đường Trần Đại Nghĩa.
Khiến một người bị đâm tử vong.
Thông tin ban đầu khoảng 2 giờ sáng ngày 7 tháng 5, Trần Trường Giang, 33 tuổi.
Quê Đồng Tháp vào tiệm game bắn cá tại số 20 Trần Đại Nghĩa.
phường Tân Tạo A, quận Bình Tân để chơi.
Tại đây Giang nảy sinh mâu thuẫn cự cãi với thanh niên tên Trọng.
Sau đó hai người lao vào ẩu đả.
Trọng bị Giang dùng nón bảo hiểm đánh nên lấy dao trong người ra tấn công khiến Giang trọng thương.
Khi Trọng bỏ trốn khỏi hiện trường, người dân đưa Giang đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân có mặt phong tỏa hiện trường.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm khám nghiệm.
Trích xuất camera an ninh tại khu vực để làm rõ vụ việc.
Thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh liên tục những vụ thảm án thương tâm.
Mà hung thủ là những người nghiện ma túy đá.
Điều đáng nói là nạn nhân chính là những người thân của hung thủ, khiến dư luận hoang mang lo lắng.
Thời gian gần đây tại tp hcm, các vụ án phạm pháp hình sự đa phần đối tượng có liên quan đến ma túy.
Công an tp Hcm bắt giữ nhiều vụ vận chuyển mua bán ma túy với số lượng cực lớn.
Đồng thời kiểm tra nhiều quán bar, tạm giữ nhiều đối tượng mà qua kiểm tra dương tính với ma túy.
Cùng tăng vật là nhiều gói ma túy đá.
Đặc biệt điều đáng nói, hàng loạt vụ thảm án xảy ra mà hung thủ là đối tượng đã sử dụng ma túy đá.
Vụ án gần đây, ngày 2 tháng 5 tại quận Bình Tân, đối tượng Trương Tính, 29 tuổi.
Trong lúc phê ma túy đá đã ra tay sát hại mẹ, dì ruột và bà ngoại.
Sau khi gây án, Tính bỏ trốn nhưng bị công an bắt giữ vào ngày 3 tháng 5.
Trước đó, ngày 12 tháng 3, Công an tp Hcm bắt giữ Nguyễn Hoàng Nam, 26 tuổi.
Ngụ huyện Hóc Môn, trong lúc lên cơn ngáo đá đã ra tay thảm sát cha mẹ và bà nội.
Và một người thân khác ở tỉnh Long An.
Tác hại của ma túy đá đã thực sự là nỗi kinh hoàng của tất cả người dân.
Anh thấy có nhiều cảnh mà ngáo đá, họ không có làm chủ được cái bản thân của mình.
Họ không những mà gây nguy hiểm cho họ mà còn gây nguy hiểm cho những người xung quanh.
Những người đi đường hoặc là những cái tai nạn giao thông mà chúng ta thường thấy rất là nguy hiểm.
Thì cái vấn đề này đang rất là đáng quan tâm, đáng lên án. Thực sự.
Cái tình trạng này thật sự đến mức báo động luôn rồi đó.
Nếu mà ngáo đá đến mức mà giết cả gia đình mà lên tới trường giết học sinh luôn á.
Thì thật sự là cái đó phải là một cái tình trạng thật sự rất là báo động luôn.
Tại vì em nghĩ là nên có những biện pháp hoặc là những cái gì đó tuyên truyền cho mấy bạn trẻ.
Để mấy bạn trẻ hiểu rõ hơn về cái tác hại của các chất kích thích hay ma túy đi ra ngoài đường buổi tối.
Dễ gặp hay khuya khoắt á, mà dễ gặp mấy cái thanh niên hay bị.
Ngáo đá, thực sự lúc đó là mình sẽ không biết phải cầu cứu ai, không ai sẽ giúp đỡ được mình.
Theo thống kê hiện nay, tp hcm có khoảng 23.000 người nghiện có hồ sơ quản lý.
Là một trong những địa phương có số người nghiện nhiều nhất cả nước.
Tuy nhiên, trên thực tế, số người nghiện cao hơn gấp nhiều lần.
Người nghiện mới ngày càng trẻ hóa và sử dụng nhiều loại ma túy, đặc biệt là ma túy đá rất nguy hiểm.
Nhiều kẻ sử dụng ma túy xong gây ra các vụ án giết người, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Hậu quả để lại không chỉ là nỗi.
Đau, mất mát của gia đình, người thân mà còn là gánh nặng của toàn xã hội.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy còn nhiều khó khăn khi việc cai nghiện tại gia đình, cộng đồng hiệu quả chưa cao.
Phần lớn người nghiện ma túy và gia đình người nghiện chưa tự giác khai báo tình trạng nghiện và đăng ký cai nghiện tại gia đình.
Bên cạnh đó, phương thức thủ đoạn của đối tượng mua bán ma túy ngày càng chuyên nghiệp, tinh vi, tổ chức thành đường dây khép kín.
Rất manh động, sẵn sàng đối phó với lực lượng công an.
Số đối tượng nghiện trên địa bàn thì nó vẫn có xuống là tăng và đang có xu hướng trẻ hóa.
Trong đó ở khối lớp 10 thường, các trường trung học phổ thông Hùng Vương, Gia Định, Trần Phú.
Có đông thí sinh đăng ký dự thi nhất.
Từ số liệu này, các em có thể tham khảo để cân nhắc trước khi quyết định điều chỉnh nguyện vọng.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng yêu cầu các trường trung học cơ sở.
Làm tốt công tác tư vấn định hướng cho học sinh chọn nguyện vọng phù hợp.
Lúc đầu thì em lại chọn nguyện vọng theo cái hướng an toàn hơn, là em muốn vào trường có số điểm thấp hơn nên em đặt nguyện vọng đầu. Nhưng em nghĩ lại thì em sẽ chọn theo con số trường, ngôi trường mà em thích nên là em sẽ đặt nguyện vọng, đổi nguyện vọng trở lại. Tới thời điểm này thì nhà trường chỉ có là tư vấn thêm là cái điểm của sức học của các cháu qua cái kết quả thi của học kỳ 2, là qua đó các cháu đánh giá được cái năng lực của mình để các cháu nó chọn được.

rồi qua đó các cháu đánh giá được cái năng lực của mình để các cháu nó chọn được cái nguyện vọng
căn cứ chính để học sinh đăng ký nguyện vọng vào lớp mười là lực học năm lớp chín của ba môn sẽ thi tuyển
bao gồm văn toán và ngoại ngữ

nguyện vọng hai chọn các trường thấp hơn nguyện vọng một từ hai đến ba điểm
nguyện vọng ba chọn các trường thấp hơn nguyện vọng hai từ hai đến ba điểm

các học sinh phải chọn lựa các trường phù hợp với bản thân
Hợp tác trước mắt cũng như lâu dài về lĩnh vực công nghệ thông tin, nhất là hệ thống camera giám sát.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh an toàn công cộng tại Việt Nam.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh sáng nay đã có buổi tiếp xúc cử tri quận 2 để ghi nhận các ý kiến giải quyết quyền lợi cho người dân ở dự án Thủ Thiêm.
Đây là một trong những vấn đề được các cử tri quan tâm trong đợt tiếp xúc lần này.
Ngoài các ý kiến đóng góp việc xây dựng một số bộ luật liên quan đến lao động, y tế.
Hầu hết cử tri quận 2 thành phố Hồ Chí Minh dành sự quan tâm là vấn đề giải quyết quyền lợi cho người dân ở dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Các ý kiến của người dân đều tập trung vào việc đề nghị các đại biểu Quốc hội phải sớm giải quyết các khiếu nại của những hộ dân trong công tác đền bù.
Theo hướng có lợi cho người dân, đề nghị thanh tra chính phủ phải lập đoàn để thanh tra toàn diện dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đồng thời mong muốn Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức đối thoại với người dân theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Bên cạnh đó, nhiều cử tri không đồng ý với quan điểm của thanh tra chính phủ.
Xác định chỉ 4,3 hectare ở khu phố 1 phường Bình An nằm ngoài ranh quy hoạch.
Họ cho rằng phần đất tại năm khu phố thuộc phường An Khánh, Bình An và Bình Khánh cũng nằm ngoài ranh.
Các cử tri đề nghị phải làm rõ vấn đề trong ranh ngoài ranh quy hoạch.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị, Hội hữu nghị Việt Nga và Nhà văn Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Tổng lãnh sự quán Liên bang Nga tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp mặt kỷ niệm 74 năm ngày chiến thắng phát xít của Hồng quân Liên Xô trong cuộc chiến tranh thế giới lần thứ.
Ngày 9 tháng 5 năm 1945, bằng cuộc chiến đấu dũng cảm và sự hy sinh to lớn.
Các lực lượng dân chủ và hòa bình, đặc biệt là nhân dân và Hồng quân Liên Xô đã đập tan chủ nghĩa phát xít Đức.
Giành lại hòa bình cho nhân dân các nước châu Âu, kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai.
Một trong những thiên anh hùng ca chói lọi nhất đã được ghi vào lịch sử nhân loại trong thế kỷ 20.
Vào những ngày đầu tháng 5, tại nhiều quốc gia trên thế giới đều diễn ra các hoạt động kỷ niệm ngày chiến thắng và tưởng niệm những binh đoàn bất tử.
Tại Việt Nam, lần đầu tiên lễ tưởng niệm những binh đoàn bất tử diễn ra tại Hà Nội năm 2017, sau đó là thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Năm nay là lần thứ hai chương trình được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ôn lại quá trình đấu tranh và ý nghĩa ngày chiến thắng phát xít, ông Alexei Vladimirovich Popov.
Tổng lãnh sự Liên bang Nga tại Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định nhân dân Nga luôn ghi nhớ sự giúp đỡ của các nước đồng minh.
Trong đó có Việt Nam. Đây cũng là dịp để cộng đồng quốc tế một lần nữa bồi hồi tưởng nhớ hàng triệu nạn nhân.
Của cuộc chiến tàn khốc nhất trong lịch sử nhân loại và tự nhắc nhở mình không được cho phép thảm họa phát xít tái diễn dưới bất cứ hình thức nào.
năm nay là lần thứ hai chương trình được tổ chức tại tp hcm khẳng định nhân dân nga luôn ghi nhớ sự giúp đỡ của các nước đồng minh
năm nay là lần thứ hai chương trình được tổ chức tại tp hcm khẳng định nhân dân nga luôn ghi nhớ hàng triệu nạn nhân của tổ chức nào